Ngày 1 tháng 6 tại trụ sở UBND tp Hà Nội, thay Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã trao tặng thành phố New York một số vật tư y tế.
Thông qua Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Việt Nam để hỗ trợ nước bạn trong phòng chống dịch COVID-19.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Đức Trung cho biết, trên cơ sở mối quan hệ đối tác toàn diện.
Giữa hai nước Việt Nam Hoa Kỳ thể hiện tinh thần đoàn kết và trách nhiệm với bạn bè quốc tế.
Trước một vấn đề mang tính toàn cầu, thành phố Hà Nội mong muốn chia sẻ một phần nguồn lực của mình.
Để ủng hộ chính quyền và người dân thành phố New York, bao gồm 100.000 khẩu trang vải kháng khuẩn.
và 50 khẩu trang y tế.
Về phần mình, Đại sứ Mỹ tại Việt Nam Daniel Kritenbrink ca ngợi và chúc mừng chính phủ Việt Nam.
Cũng như thành phố Hà Nội vừa qua đã có những biện pháp phòng chống dịch COVID-19 khi đã chủ động.
Minh bạch thông tin và thế giới đang biết đến Việt Nam như một điểm sáng trong công tác chống dịch hiệu quả.